Tàu SIR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3, Trung tâm 3 đã cập cảng ở Vũng Tàu.
Để chuyển nạn nhân bị bỏng nặng đi cấp cứu tại bệnh viện Lê Lợi.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 6, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận.
Được thông tin yêu cầu cứu nạn tàu cá BV 4517 TS vì thuyền viên Mai Văn Thu sinh năm 1977, ngụ tại Bà.
Vũng Tàu bị bỏng nặng. Ngay khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Việt Nam đã hướng dẫn tàu chạy về mỏ Đại Hùng để được hỗ trợ cấp cứu ban đầu. Đến đêm ngày 24 tháng 6.
Tàu SIR 413 đã tiếp cận được tàu cá và tiến hành cấp cứu.